Thời tiết nắng nóng kéo dài tại thành phố Đà Nẵng đã khiến cho nhiều trẻ mắc các bệnh liên quan đến đường hô hấp và đường tiêu hóa.
Theo thống kê của Bệnh viện Sản Nhi Đà Nẵng, trung bình mỗi ngày, bệnh viện tiếp nhận từ 1.200 đến 1.400 bệnh nhi.
Riêng các bệnh về đường hô hấp, tiêu hóa lên đến 200 bé. Đáng chú ý là nhiều trẻ nhập viện trong tình trạng suy hô hấp, viêm phổi nặng.
Theo các bác sĩ, rất nhiều trường hợp trẻ nhiễm bệnh là do sốc nhiệt, vào phòng điều hòa có nhiệt độ thấp hơn nhiều so với nhiệt độ ngoài trời.